Để doanh nghiệp Việt Nam tiếp xúc hội nhập toàn cầu, rất nhiều chương trình đã được tổ chức mang đến những cơ hội giao lưu cho doanh nghiệp Việt Nam, đặc biệt là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 7 tháng 5 tới đây tại thành phố Hồ Chí Minh, các doanh nghiệp Việt Nam sẽ có cơ hội giao lưu, trao đổi kiến thức kinh nghiệm tại hội nghị quốc tế về kinh doanh và trao giải doanh nghiệp châu Á Thái Bình Dương.
Đánh dấu cột mốc lần đầu tiên tổ chức tại Việt Nam, Business Coaching Asia BCA Corp đăng cai tổ chức chương trình BEFA nhằm đào tạo và truyền động lực cho các chủ doanh nghiệp cùng đội ngũ của họ ở toàn khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Đây là cơ hội rất là quan trọng để chúng ta có thể đưa thương hiệu của chúng ta đi toàn thế giới.
Vì Action Code là một trong những đơn vị franchise trên toàn thế giới, đó là một cái thương hiệu có thể chứng nhận cho sản phẩm của chúng ta.
Cũng như là dịch vụ công ty chúng ta có đẳng cấp và có thể mang đi trên toàn thế giới để kinh doanh.
Hội nghị BEFA năm nay quy tụ các doanh nhân thành đạt, đại diện nhiều doanh nghiệp lớn và các diễn giả trong nước và quốc tế. Đồng hành cùng với sự kiện này là các chuyên gia hàng đầu về nhân lực.
BCA cũng là một trong những cái tổ chức hàng đầu của tại Việt Nam và vì vậy cái việc đồng hành với BCA cũng là một trong những cái niềm danh dự của thương hiệu Engage and Grow.
Trên thực tế, hiện nay có hơn 95%
Doanh nghiệp tại Việt Nam là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Mặc dù có ý chí và tinh thần doanh nghiệp, tinh thần khởi nghiệp cao, nhưng hầu hết các doanh nghiệp đều gặp phải khó khăn khi vận hành doanh nghiệp của mình.
Thông qua hội nghị này, ban tổ chức mong muốn có thể giải quyết được phần nào đó các vấn đề của doanh nghiệp.
Trong quá trình khởi nghiệp như vậy thì nhiều anh em họ nghĩ rằng có một cái chuyên môn, có một cái idea đó là cái chắc, nhưng mà đó là điều tốt.
Thế giới người ta nhận định. Nhưng mà để một chuyển từ cái ý tưởng sáng tạo đó.
Để thành một cái gọi là mô hình, một cái doanh nghiệp kinh doanh bền vững, đó là một cái việc không đơn giản chút nào.
Nên hãy nhìn nhận, xây dựng cho mình chính một cái leadership, một cái phong cách lãnh đạo, thứ hai cái văn hóa tổ chức.
Và xây dựng một cái doanh nghiệp bền vững từ cái ý tưởng đó sẽ mang lại thành hiện thực.
Sẽ trở nên thành công hơn cho các doanh nghiệp start up ở Việt Nam chúng ta.
Trong khuôn khổ chương trình, lễ trao giải Doanh nghiệp châu Á Thái Bình Dương năm nay sẽ bao gồm 17 hạng mục giải.
Cho các doanh nghiệp nhằm tôn vinh và khẳng định vị thế của doanh nghiệp Việt Nam trên trường quốc tế.
Hứa hẹn nhiều điều bất ngờ, hấp dẫn.